Trong ngày đầu tiên tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội.
Lĩnh vực thông tin và truyền thông đã nhận được nhiều chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Liên quan đến chất vấn của các đại biểu Quốc hội về sự phát triển của mạng xã hội.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng cho biết.
Trong 2 năm gần đây, các mạng xã hội Việt Nam đã có sự phát triển bứt phá.
Đến nay, các mạng xã hội đã đạt được con số 96 triệu tài khoản.
Thời gian qua thì có nhiều cái mạng xã hội mới ra đời.
Hiện nay thì chúng ta cũng đã cấp phép đến trên 800 giấy phép mạng xã hội Việt Nam.
Tại sao lại nhiều thế?
Vì tập trung vào thị trường ngách.
Trong đó thì có Lotus và Gapo.
Cũng phải nói một ý là các cái mạng xã hội này ấy, là đều được xây dựng từ nguồn vốn của doanh nghiệp tư nhân.
Theo cơ chế thị trường và không có sử dụng ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, một số đại biểu lại băn khoăn tình trạng lợi dụng mạng xã hội.
Để thông tin sai lệch về tình hình đất nước.
Bôi nhọ, xuyên tạc, bịa đặt về cá nhân.
Đưa thông tin giả mạo làm hoang mang trong nhân dân.
Bộ Thông tin và Truyền thông có giải pháp gì để hạn chế tình trạng trên? Năm 2021 thì Bộ sẽ tập trung làm một số việc. Một là tiếp tục sửa các nghị định liên quan.
Về mạng xã hội và tin giả. Hai là ban hành bộ quy tắc ứng xử trên không gian mạng, cụ thể là trong năm nay. Và thứ ba là yêu cầu định danh người sử dụng mạng xã hội, và chúng tôi coi đây là căn cơ để người sử dụng không còn nghĩ rằng là lên mạng xã hội.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhấn mạnh.
Việc làm sạch không gian mạng là nhiệm vụ trọng tâm và Bộ đã làm rất quyết liệt.
Về kỹ thuật, đã nâng cấp trung tâm xử lý, mỗi ngày có thể sàng lọc được 300 triệu tin.
Về thực thi pháp luật, Bộ đã làm việc cứng rắn với các nền tảng xuyên biên giới.